Đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm kiểm tra công tác khắc phục hậu quả mưa lũ tại huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Tại khu vực bản Sa Ná, nơi bị thiệt hại nặng nề nhất của huyện biên giới Quan Sơn.
Đồng chí Phạm Minh Chính đã động viên các lực lượng cứu hộ cứu nạn, công an, quân đội.
Thanh niên đang giúp dân dọn dẹp, xây dựng lại nhà cửa, gặp gỡ bà con nhân dân.
Thay mặt Đảng và Nhà nước.
Đồng chí chia sẻ những mất mát, đau thương với các gia đình có người chết và mất tích.
Có nhà bị trôi sập hoàn toàn do đợt lũ lụt vừa qua.
Đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao nỗ lực khắc phục khó khăn của địa phương trong những ngày qua.
Đồng thời đề nghị huyện khẩn trương xây dựng khu tái định cư để nhanh chóng ổn định đời sống.
Cho các hộ gia đình thuộc diện di rời.
Đồng chí cũng nhấn mạnh tỉnh Thanh Hóa phải cần khẩn trương tìm bằng được những người còn mất tích.